Chiều ngày 29 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tổ chức buổi kiểm tra tiến độ thực hiện dự án khắc phục cấp bách sạt lở khu vực tổ 26, phường Đồng Tiến và đoạn cầu Hòa Bình 3, công tác quản lý đê cấp 3 trên địa bàn thành phố Hòa Bình.
Dự án khắc phục cấp bách sạt lở được triển khai trên địa hình phức tạp, đền bù giải phóng mặt bằng cho nhiều hộ dân, thời gian chuẩn bị đầu tư ngắn.
Về công tác quản lý đê cấp 3, trên địa bàn thành phố Hòa Bình có 3 tuyến đê cấp 3 dài 9,2 km, một số dự án đang triển khai các hoạt động liên quan đến phạm vi bảo vệ đê điều.
Sau khi kiểm tra thực địa, lãnh đạo tỉnh Hòa Bình yêu cầu các đơn vị liên quan khẩn trương hoàn thiện dự án với phương châm vừa là công trình chống sạt lở nhưng phải tạo cảnh quan, môi trường của thành phố Hòa Bình.
Ubnd tp Hòa Bình triển khai hệ thống thoát nước tại cầu Hòa Bình 3 để chống xói lở đê, tăng cường tuyên truyền cho người dân chủ động phòng chống thiên tai, làm tốt công tác quản lý và bảo vệ an toàn trong quá trình thi công.